Tại tỉnh Yên Bái thì trong đêm ngày 12 tháng 8 và sáng ngày hôm qua 13 tháng 8.
Nhiều khu vực có mưa, có nơi mưa vừa mưa to đến rất to và rông.
Đặc biệt là tại thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên có mưa rất to.
Và làm thiệt hại nhiều tài sản, hoa màu của nhân dân.
Mưa lớn kéo dài làm ảnh hưởng đến 5 nhà dân do bị sạt lở ta luy.
Gần 30 hectare hoa màu bị ngập úng và gãy đổ, hơn 3 hectare ao nuôi cá bị cuốn trôi.
Ngoài ra thì lượng mưa lớn làm nhiều tuyến đường giao thông bị ngập nặng.
Và hai cầu bị sập, ước tính thiệt hại gần 400 triệu đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, huyện Lục Yên đã kiểm tra và chỉ đạo các xã.
Tiến hành di rời người và tài sản đến nơi an toàn.
Tiến hành xử lý tạm thời các tuyến đường sạt lở ta luy để bảo đảm là giao thông được thông suốt.
Bố trí người canh gác và nghiêm cấm các phương tiện đi qua khu vực ngầm tràn.